Tổ chức đưa các phụ nữ qua Trung Quốc để lao động và kết hôn.
Lâm Văn Bình sinh năm 2002, trú tại huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Thuận khởi tố về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo điều tra, từ tháng 10 năm 2021 đến nay, Lâm Văn Bình cùng một số đối tượng tổ chức đưa các phụ nữ.
Tuổi từ 14 đến 20 tuổi, vượt biên qua Trung Quốc để lao động và kết hôn.
Trong đó có hai nạn nhân ở tỉnh Ninh Thuận.
Bình là đối tượng trực tiếp dẫn dắt người vượt biên qua Trung Quốc.
Việc trao đổi thông tin giữa các đối tượng và các phụ nữ này được thực hiện chủ yếu thông qua mạng xã hội.
Cơ quan an ninh điều tra cho biết đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Đường dây tổ chức liên quan đến nhiều đối tượng ở nhiều tỉnh thành.
Như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Bình Thuận và các tỉnh biên giới phía Bắc.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục mở rộng điều tra các đối tượng có liên quan.